Dự án bảo tồn, tu bổ, phục hồi và phát huy giá trị di sản Hải Vân Quan theo tiến độ thì đến cuối năm 2023 phải hoàn thành.
Tuy nhiên đến nay, di tích vẫn chưa thể chính thức mở cửa.
Đây là điểm tham quan hấp dẫn, vì vậy nhận được sự quan tâm của người dân và du khách.
Trong hành trình xuyên Việt, nhóm du khách từ thủ đô Hà Nội chọn Hải Vân Quan để dừng chân.
Vừa để nghỉ ngơi, tham quan danh thắng, vừa để lưu lại khoảnh khắc đáng nhớ.
Hải Vân Quan thuộc địa giới hành chính của thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Được xếp hạng di tích lịch sử kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia. Năm
2021, hai địa phương thống nhất triển khai tu bổ với tổng kinh phí thực hiện khoảng 42,3 tỷ đồng.
Hiện, Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng đang đề xuất phương án khai thác di tích lên các bộ ngành.
Nhằm xây dựng kế hoạch thành lập bộ máy quản lý di tích trong thời gian.
Gần nhất. Chúng tôi cũng đã đề xuất là về phía thuế là giao cho huyện Phú Lộc, mà cái đơn vị mà gần nhất là thị trấn Lăng Cô.
Về phía Đà Nẵng thì chúng tôi đề xuất là giao cho quận Liên Chiểu và đơn vị gần nhất là phường Hòa Hiệp Bắc.
Bất cập lớn nhất dẫn tới mất an toàn giao thông tại khu vực di tích là do di tích này hiện không có bãi đậu xe.
Vì vậy, xe đến tham quan thường xuyên phải đậu tràn ra lòng đường.
Gây tắc nghẽn cục bộ giữa đoạn đèo có độ dốc cao.
Tầm quan sát bị hạn chế. Lực lượng chức năng hai địa phương đã tiến hành khảo sát, tổ chức lại giao thông tại Hải Vân Quan.
Hy vọng rằng với sự vào cuộc tích cực của các ngành chức năng.
Di tích quốc gia đặc biệt này sẽ sớm trở thành một điểm đến hấp dẫn, thu hút và an toàn để chào đón du khách.
Thưa quý vị, để đạt mục tiêu thu hút 9,1 triệu lượt khách du lịch trong năm nay.
Các doanh nghiệp trọng điểm du lịch nói riêng và toàn ngành du lịch thành phố Hải Phòng nói chung.
Đang nỗ lực xây dựng các chương trình, hoạt động quảng bá, thu hút du khách.
Đến với lễ hội Hoa Phượng Đỏ, đặc biệt là trong mùa lễ hội năm 2024.
Thành phố Hải Phòng có hơn 150 doanh nghiệp lữ hành nội địa và quốc tế.
Các đơn vị đang không ngừng đổi mới để mở rộng hệ sinh thái, tập trung khai thác tiềm năng.
Đẩy mạnh hợp tác phát triển du lịch, tạo ra nhiều sản phẩm mới phục vụ khách hàng.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm nay, tôi thấy là.
Lượng khách rồi các cái về các cái trang trí cũng rất là công phu về phía doanh nghiệp du lịch.
Chúng tôi đã rà soát lại các cơ sở lưu trú, các hệ thống nhà hàng, khách sạn.
Để làm sao mà chúng tôi cũng đón những lượng khách đến về với Hải Phòng.
Và kết hợp trong cái việc là tham quan, không chỉ là tham gia vào cái sự kiện lễ hội hoa phượng đỏ.
Mà còn tham quan các cái địa điểm như là Đồ Sơn và Cát Bà.
Lễ hội hoa phượng đỏ là cơ hội.
Khai thác tối đa các giá trị di sản thiên nhiên thế giới.
Tài nguyên văn hóa, tài nguyên du lịch là tiền đề thúc đẩy du lịch Hải Phòng phát triển.
Ngoài chương trình nghệ thuật đêm hội chính thu hút khoảng hơn 10.000 người.
Nhiều hoạt động văn hóa thể thao, du lịch đặc sắc sẽ được tổ chức trải khắp địa bàn thành phố Hải Phòng.
Hứa hẹn sẽ thu hút đông đảo du khách, góp phần thúc đẩy phát triển các sản phẩm dịch vụ du lịch.